Ung thư máu là gì?
Ung thư máu, hay còn gọi là ung thư bạch cầu, là bệnh lý ác tính.
Xảy ra do các tế bào máu bị ung thư hóa trong quá trình hình thành.
Những tế bào này được nhân lên rất nhanh, nếu không điều trị kịp thời sẽ tăng sinh trong tủy xương.
Cản trở quá trình tạo ra các tế bào máu bình thường.
Có 3 loại ung thư máu, gồm bệnh bạch cầu, ung thư hạch lymphoma, u tủy.
Trong đó, người bệnh có thể mắc thể ung thư máu cấp tính hoặc mãn tính. 1.
Bệnh bạch cầu.
Bạch cầu có chức năng chống nhiễm trùng quan trọng trong hệ thống miễn dịch.
Thường xảy ra đột ngột, tiến triển nhanh chóng và cần phải được điều trị khẩn cấp.
Khi mắc phải bệnh bạch cầu cấp tính, cơ thể sẽ sản sinh ra một số lượng lớn các tế bào máu trắng chưa trưởng thành.
Các tế bào này sẽ làm tắc nghẽn tủy xương, ngăn chặn tủy xương sản xuất các tế bào máu khác.
Cần thiết để xây dựng nên hệ thống miễn dịch cân bằng và dòng máu khỏe mạnh.
Đồng thời, khi tế bào bạch cầu tăng số lượng đột biến sẽ làm cho bản thân nó thiếu thức ăn.
Và buộc phải ăn hồng cầu, gây nên tình trạng thiếu hụt hồng cầu trong cơ thể.
Lymphoma là một loại ung thư máu có ảnh hưởng rất lớn.
Đến hệ bạch huyết, một phần quan trọng của hệ thống miễn dịch.
Giúp bảo vệ cơ thể tránh khỏi các tác nhân gây bệnh như vi khuẩn và một số bệnh tật khác.
Khi có u lympho, nghĩa là cơ thể đã sản sinh quá mức các tế bào lympho một cách vô tổ chức.
Và các tế bào lympho này tồn tại được lâu, gây nên tình trạng quá tải.
Làm tổn hại hệ thống miễn dịch của cơ thể.
Lymphoma có thể phát triển trong nhiều bộ phận của cơ thể.
Bao gồm cả hạch bạch huyết.
Tủy xương, lá lách và các cơ quan khác. 3.
Đa u tủy thuộc loại ung thư máu dòng tủy.
Đây là một bệnh ung thư máu liên quan đến các tế bào plasma.
Tế bào plasma này được tìm thấy trong tủy xương.
Tạo ra các kháng thể giúp chống lại sự nhiễm trùng cho cơ thể.
Trong đa u tủy, số lượng lớn bất thường của các tế bào plasma tập trung trong tủy xương.
Gây ảnh hưởng đến hệ thống miễn dịch.
Ung thư máu, thể cấp, diễn biến khá nhanh.
Người bệnh xuất hiện các triệu chứng như.
Sốt, nhiễm trùng, thiếu máu, xuất huyết, nổi hạch.
Trong thời gian chỉ vài ngày đến một tuần.
Rất ít khi tới vài tháng.
Trong khi đó, người bệnh mắc thể mạnh thường diễn biến lâu hơn.
Nếu không được điều trị, ung thư máu có thể dẫn đến tử vong rất nhanh.
Ung thư máu do đâu?
Hiện nay, các nhà nghiên cứu.
Không chắc chắn về nguyên nhân gây ra ung thư máu cấp tính.
Tuy nhiên, họ đã xác định được một số yếu tố nguy cơ gây bệnh.
Bao gồm tiếp xúc với chất phóng xạ.
Làm việc trong môi trường ô nhiễm, có quá nhiều hóa chất.
Thay đổi cấu trúc gen.
Tiếp xúc với tia xạ.
Sau hóa trị.
Sau các bệnh rối loạn sinh tủy.
Tăng sinh tủy ác tính.
Ngoài ra, nhiễm virus HTLV1, HTLV2.
Người mắc bệnh di truyền như hội chứng Down.
Cũng có thể là nguyên nhân gây ung thư máu cấp tính.
Chuyên gia bệnh viện K chỉ dẫn.
9 dấu hiệu nhận biết sớm ung thư máu ở trẻ em.
Bác sĩ Đỗ Huyền Nga, phụ trách khoa nội hệ tạo huyết.
Bệnh viện K chia sẻ.
Một căn bệnh phổ biến nhất trong các bệnh ung thư trẻ em.
Đó là ung thư máu.
Chiếm 1/3 tổng số trường hợp mắc ung thư hàng năm ở trẻ.
Đây là một căn bệnh ác tính của tổ chức máu.
Gây nên hiện tượng rối loạn quá trình.
Sản sinh và phát triển của dòng bạch cầu.
Lấn át dòng hồng cầu và tiểu cầu trong máu.
Ung thư máu ở trẻ em.
Có xu hướng tiến triển nhanh hơn so với người lớn.
Cũng giống như những bệnh ung thư khác.
Kết quả điều trị của bệnh ung thư máu ở trẻ em.
Phụ thuộc rất nhiều vào thời điểm phát hiện ra bệnh.
Và mức độ nguy hiểm của bệnh.
Phát hiện bệnh ung thư máu ở giai đoạn sớm.
Càng có nhiều cơ hội chữa trị bệnh.
Với sự phát triển của nền y học hiện nay.
Tỷ lệ sống trên 5 năm của người bệnh.
Có thể lên tới 80.
So với trước đây chỉ đạt khoảng.
50 đến 60%. Rất nhiều bệnh nhân ung thư máu.
Đã được điều trị ổn định.
Quay trở về cuộc sống sinh hoạt.
Học tập và làm việc.
Thậm chí là đã có gia đình riêng và sinh con.
Là bác sĩ điều trị chuyên ngành ung thư.
Chúng tôi rất lấy làm tiếc trước những trường hợp.
Từ chối điều trị theo phương pháp y học hiện đại.
Đặt niềm tin vào những lời quảng cáo.
Truyền tai nhau uống thuốc nam hay thực dưỡng.
Đấy cũng là điều chúng tôi thường xuyên tuyên truyền.
Tại bệnh viện, tại khoa điều trị.
Để tâm lý người bệnh luôn ổn định.
Đặt niềm tin vào các bác sĩ.
Ung thư máu ở trẻ em không có những biểu hiện điển hình.
Tuy nhiên, chúng ta có thể căn cứ vào một vài dấu hiệu dưới đây.
Có thể là một cách để nhận biết sớm.
Được bệnh ung thư máu ở trẻ em.
Sốt kéo dài.
Không rõ nguyên nhân.
Trẻ có dấu hiệu sốt kéo dài không rõ nguyên nhân.
Trẻ bị ra mồ hôi nhiều, đặc biệt là vào ban đêm.
Xuất hiện các vết bầm tím trên da hoặc bị chảy máu mũi.
Nếu trên người trẻ bỗng xuất hiện các vết bầm tím.
Hoặc vết ban đỏ không rõ nguyên nhân.
Hoặc trẻ bị chảy máu mũi thường xuyên.
Thì rất có thể đây chính là biểu hiện của ung thư máu.
Hiện tượng này xảy ra do khả năng đông máu kém.
Do số lượng bạch cầu tăng cao.
Chèn ép tiểu cầu và hồng cầu.
3. Trẻ bị thiếu máu, da xanh xao.
Ung thư máu khiến lượng bạch cầu tăng cao và hồng cầu giảm.
Mà hồng cầu lại có chức năng đưa oxy đi khắp cơ thể.
Khi hồng cầu bị thiếu, trẻ sẽ bị hoa mắt.
Chóng mặt, da xanh nhợt.

Khi mắc ung thư máu, các tế bào ung thư máu làm cho khu vực bụng của trẻ bị khó chịu.
Gây cảm giác chán ăn, khiến trẻ bị sụt cân, cơ thể yếu ớt.
5. Trẻ bị khó thở.
Sở dĩ trẻ mắc ung thư máu bị khó thở là bởi các tế bào bạch cầu phát triển mạnh.
Có thể tập trung ở quanh tuyến ức, gần khu vực cổ, khiến trẻ cảm thấy khó thở.
Trẻ hay bị nhiễm trùng.
Nhiễm trùng thường xuyên.
Dai dẳng là một trong những biểu hiện của ung thư máu.
Biểu hiện của nhiễm trùng do ung thư máu là ho, sốt, chảy máu mũi.
Và tình trạng này sẽ không hề thuyên giảm khi dùng thuốc kháng sinh.
Đau bụng, chướng bụng.
Bởi các tế bào bạch cầu phát triển mạnh và tích tụ trong cơ quan nội tạng như gan, thận, lá lách.
Khiến trẻ bị đau bụng, chướng bụng. 8.
Hạch bạch huyết sưng to.
Khi trẻ bị ung thư máu, các hạch bạch huyết ở khu vực cổ, dưới cánh tay, bẹn.
Sẽ bị sưng to, cứng do tích tụ nhiều tế bào bạch cầu.
Đau nhức xương khớp.
Máu thường được sản xuất trong tủy xương, nhưng khi bị ung thư máu.
Lượng hồng cầu bị suy giảm do bạch cầu tăng cao.
Sự tích tụ quá mức của bạch cầu sẽ chèn ép, tác động lên các mô xương gây đau nhức.
Điều trị bệnh ung thư máu.
Sự kết hợp phác đồ đa mô thức, các phương pháp điều trị như hóa trị, phẫu thuật.
Các bác sĩ cân nhắc tùy theo thể trạng sức khỏe, dạng bệnh và tuổi của trẻ.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất là tâm lý của trẻ và gia đình.
Phụ huynh cũng không nên quá hoang mang, lo lắng.
Hãy trao đổi và chia sẻ với bác sĩ.
Để hiểu rõ hơn về tình hình sức khỏe và quá trình điều trị của con em mình.
Đừng vì cả tin mà bỏ dở điều trị.
Đi theo những lời khuyên hay phương pháp thiếu cơ sở khoa học và không có đích đến.
Bởi để chiến thắng được ung thư.
Không có phương pháp nào ngoài y học hiện đại và chính tâm lý lạc quan của người bệnh.
Bác sĩ Đỗ Huyền Nga chia sẻ.
Ung thư máu được điều trị như thế nào?
Tùy thuộc vào mỗi người bệnh thì có các cách điều trị khác nhau.
Tùy thuộc vào tuổi tác, sức khỏe của người bệnh.
Vào loại ung thư máu mà bác sĩ sẽ chỉ định điều trị cho phù hợp.
Bệnh nhân có thể được kết hợp điều trị nhiều phương pháp bao gồm.
Hóa trị liệu, thuốc miễn dịch, điều trị ung thư.
Thuốc nhắm đích, xạ trị, ghép tế bào gốc.
Và phối hợp với các điều trị khác nhau như.
Gạ tách tế bào máu, truyền chế phẩm máu.
Điều trị nhiễm trùng, điều trị rối loạn đông máu.
Ung thư máu cấp tính thường trải qua nhiều đợt điều trị bao gồm.
Tấn công, củng cố và duy trì.
Trong quá trình điều trị tại viện cũng như thời gian ở nhà.
Bệnh nhân cần được làm các xét nghiệm kiểm tra định kỳ.
Đảm bảo vệ sinh cá nhân sạch sẽ và dùng thuốc theo hướng dẫn của bác sĩ.
Bệnh nhân cần thực hiện chế độ ăn chín uống sôi, đủ chất dinh dưỡng.
Với sự tiến bộ của y học hiện đại thì việc điều trị ung thư máu cấp tính.
Đã đạt được nhiều kết quả khả quan, kéo dài đáng kể thời gian sống thêm cho người bệnh.
Lời khuyên của bác sĩ.
Nguyên nhân của bệnh ung thư máu cấp tính vẫn chưa rõ ràng.
Nên không có cách nào để ngăn chặn triệt để bệnh phát sinh.
Tuy nhiên, duy trì lối sống lành mạnh, tránh tiếp xúc với các dung môi.
Hóa chất và tránh tiếp xúc không cần thiết với tia xạ nói chung là cách thức tốt để phòng bệnh.
Nếu bạn nhận thấy mình có dấu hiệu của bệnh ung thư máu cấp tính.
Nhận thức được các yếu tố nguy cơ và triệu chứng của bệnh.
Việc đi khám, làm xét nghiệm kiểm tra là rất quan trọng để được chẩn đoán.
Xác định bệnh và điều trị sớm.